Hội kiến với Tổng thống Myanmar Win Myint vào sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhiệt liệt chào mừng.
Ngài Win Myint thăm Việt Nam và tham dự Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc 2019, đồng thời gửi những lời chúc mừng.
Tốt đẹp tới chính phủ và nhân dân Myanmar nhân dịp Tết cổ truyền Thingyan của Myanmar.
Tổng thống Win Myint bày tỏ vui mừng lần đầu tiên sang Việt Nam, chúc mừng những thành tựu quan trọng.
Việt Nam trong công cuộc đổi mới, chuyển đổi thành công cơ cấu kinh tế nông nghiệp sang công nghiệp.
Bày tỏ mong muốn được học hỏi kinh nghiệm của Việt Nam, nhất là trong các lĩnh vực dệt may, sản xuất giấy.
Da dày và phát triển doanh nghiệp vừa và nhỏ. Mời Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sớm sang thăm Myanmar.
Hai nhà lãnh đạo bày tỏ hài lòng trước những bước phát triển ngày càng mạnh mẽ của quan hệ hai nước.
Trên các lĩnh vực, nhất là kể từ sau khi nâng cấp lên đối tác hợp tác toàn diện năm 2000.
Tái khẳng định sự coi trọng và mong muốn đưa quan hệ hai nước đi vào chiều sâu, hiệu quả, thực chất.
Vì lợi ích của nhân dân hai nước, sự phát triển của cộng đồng ASEAN và hòa bình, hợp tác phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Hai nhà lãnh đạo đánh giá cao kết quả các chuyến thăm cấp cao gần đây giữa hai nước.
Trong đó có chuyến thăm cấp cao nhà nước tới Myanmar của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng năm 2000.
Và chuyến thăm chính thức Việt Nam của cố vấn cấp cao nhà nước Myanmar Aung San Suu Kyi năm 2000.
Nhất trí thắt chặt hơn nữa tin cậy chính trị thông qua việc đẩy mạnh các chuyến thăm.
Xúc cấp cao và các cấp trên tất cả các kênh.
Hai bên đánh giá hợp tác kinh tế thương mại đầu tư là điểm sáng trong quan hệ hai nước.
Với kim ngạch thương mại hai chiều năm 2018 đạt 860 triệu đô la Mỹ.
Đầu tư của Việt Nam tại Myanmar hiện đạt 2,1 tỷ đô la Mỹ với 18 dự án lớn.
Hai bên cam kết làm sâu sắc hơn hợp tác trong lĩnh vực này trên cơ sở hai bên cùng có lợi.
Tăng cường hợp tác và tìm kiếm các phương thức mới nhằm sớm đạt được mục tiêu kim ngạch thương mại song phương đạt.